Càng gần đến Tết Nguyên đán, lực lượng công an trên khắp cả nước vẫn đang nỗ lực trong cuộc chiến chống thực phẩm bẩn đang có chiều hướng tăng mạnh. Sau đây là cụm tin vắn về việc.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé